Quý vị và các bạn thân mến, trước những hiện tượng tiêu cực của thời tiết, đặc biệt vừa mới đây đã có 3 người ở Thái Bình tử vong do sét đánh vẫn chưa hết bàng hoàng, thì cả đàn lợn gồm 200 con ở Thái Bình cũng chung số mệnh trời đánh, khiến nhiều người vô cùng sợ hãi. Ở nước ta có nhiều ngôi làng bị sét đánh, nhiều người bị
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ Thừa, Long An. Cây cầu xây mới gần cánh đồng có người bị sét đánh cũng được đặt tên là cầu trời đánh. Sợ những đứa trẻ lớn lên ám ảnh cảnh tượng này, nên người dân địa phương đã xóa chữ đánh, chỉ còn chữ cầu trời, với mong ước sẽ không còn ai phải bỏ mạng vì ông Thiên Lôi. Đi theo bờ kênh dẫn vào cánh đồng có nhiều người bị sét đánh chết ở xã Long Thành, huyện Thủ Thừa, Long An và giữa trưa nắng chang chang.
Tuy nhiên, dù thoáng lại người khi nghe ông Nguyễn Văn Nô, một trong những người từng bị sét đánh suýt chết cảnh báo.
Năm nào cũng vậy, cứ từ tháng 5 trở đi, những chiều chuyển mưa là ổng đánh đùng đùng.
Những ngày nắng càng gắt, lúc chuyển mưa, ông đánh càng dữ, không ai còn dám ra đồng.
Gọi là cánh đồng, nhưng khu vực thường xảy ra sét đánh.
Chỉ nằm trong bán kính chừng 5 km, chạy ôm theo một con kênh đào dùng để xả phèn và thoát lũ.
Trước khi có con kênh này, đây là vùng đất bị nhiễm phèn nặng, ít người đến khai hoang trồng trọt nên rất hoang vu.
Vì thế, chuyện về những người bị trời đánh ở đây cũng rất ít được ai biết đến.
Số cao vì trời đánh không chết.
Con kênh này trước kia được đặt tên là T5.
Sau năm 1989, do khu vực này có nhiều người bị sét đánh chết.
Nên người dân ở đây mới gọi là kênh trời đánh.
Hiện trên giấy tờ của chính quyền địa phương ghi con kênh này là số 9.
Song người dân ở đây ai cũng đã quen miệng gọi là kênh trời đánh.
Không gọi tên khác được, dù biết cái tên đó nghe là sợ.
Ông Nô giải thích, khi dẫn vào khu vực, ông đã bị sét đánh vào cuối tháng 12 năm 2008.
Đang đi nhanh, bỗng nhiên ông Nô dừng lại.
Nhảy qua mương nhỏ, đạp ngã rạp mấy cây tràm con.
Chỉ một cây tràm lớn bị gãy ngọn, chết khô nó lớn.
Đây này, cái cây này mới bị ổng đánh tuần trước.
Đến cây to cỡ này bị đánh một phát còn chết tiêu, huống chi con người.
Rồi ông lại sải bước đi tiếp.
Vừa đi vừa kể lại chuyện mình bị sét đánh một cách hùng hồn, có phần kiêu hãnh.
Hôm đó khoảng 14 giờ, tao và thằng cháu đang đi trên bờ kênh này thì trời chuyển mưa lắc rắc.
Đang loay hoay, chưa kịp tìm chỗ nấp mưa.
Thì tao thấy một đốm lửa từ trên cao.
Bất ngờ xẹt xuống trước mắt sáng lòa.
Trước khi bất tỉnh, tao nhớ mang máng là có ra dấu cho thằng cháu, kêu người nhà lấy xe ra chở đi bệnh viện.
Nhìn quanh, ông Nô kể tiếp.
Nằm điều trị ở bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh được một tuần, tao mới tỉnh lại.
Lúc nhìn xuống ngực thấy da bị nám đen, sờ lên đầu thấy tóc cháy quăn.
Tao cũng không sợ lắm.
Xong đến khi thấy bác sĩ hút máu trong người tao ra đen xì như máu trâu chết.
Thì tao rợn người, không nghĩ là mình sống nổi.
Đến ngay chỗ đoạn kênh từng bị sét đánh, ông Nô dừng lại, trùng giọng nhưng ánh mắt vẫn còn đầy kinh ngạc.
Tụi bay xem, đoạn kênh này đâu có cao lắm, mà lúc đó tao chỉ ở trần, mặc độc một cái quần cụt.
Vậy mà không hiểu sao cũng bị đánh một phát chí mạng.
May mà nhờ được đưa lên viện kịp thời, lại gặp được mấy ông bác sĩ giỏi nên ta mới thoát chết.
Từ hôm ra viện đến giờ, đi đâu ai cũng nói tao cao giá, vì cả ngàn người bị sét đánh mới có một người thoát chết.
Nói thì nói thế.
Chứ từ hôm ra viện đến giờ, tao không còn dám ra đồng này vào buổi chiều nữa.
Mỗi khi nghe tiếng sấm sét, tim vẫn còn đập thình thịch.
Chắc là sau lần bị sét đánh tổn thương nên tim tao không còn khỏe mạnh như trước nữa.
Đang ngồi nghỉ mệt ở một quán nước ven đường.
Nghe hỏi tìm nhà những gia đình từng có người thân bị sét đánh chết ở khu vực kênh trời đánh.
Ông Trịnh Văn Sáu trầm ngâm một lúc rồi thở dài.
Khu này trước đây vắng vẻ lắm.
Nên cũng chẳng ai biết chính xác tên tuổi của những người bị sét đánh chết trước đây.
Còn người bị sét đánh chết gần đây nhất là cháu ruột tôi.
Tên Trịnh Thị Kim Kha.
Chết vào tháng 8 năm 2006.
Hớp một ngụm trà, ông Sáu chỉ tay về phía cây cầu gần kênh trời đánh, kể tiếp.
Hôm đó khoảng chừng 14 giờ, trời đang chuyển mưa.
Kha đang nhổ có cách cây cầu kia chừng hơn 100 mét.
Thì bị sét đánh ngã, cắm đầu xuống ruộng.
Khi mấy người làm gần đó chạy tới cứu thì Kha đã tắt thở.
Lúc đưa thi thể Kha lên bờ, tôi thấy tóc nó cháy đen, dây chuyền màu vàng trên ngực cũng bị cháy nám.
Rồi ông Sáu nói như phân bua, nhiều người nói do Kha đeo dây chuyền vàng nên mới bị sét đánh.
Nhưng ông Nguyễn Văn Nô có đeo vàng bạc gì đâu mà cũng bị đánh.
Trước thầy ông Nô mấy năm, cũng vào mùa mưa, hôm đó tôi đang mần ruộng.
Thì thấy một người đàn ông chăn vịt ngồi dựa lưng vào góc tràm ven kênh.
Cũng bị sét đánh ngã chúi đầu xuống nước.
Nhưng may mắn được cứu sống.
Nghe hỏi chuyện, ông Lê Minh Về.
Một trong những người sống lâu năm ở khu vực này, đang ngồi uống nước ở bàn kế bên cũng lên tiếng.
Trước kia không biết chuyện trời đánh thế nào, chứ khoảng 10 năm đổ lại đây.
Hầu như năm nào khu này cũng có người bị sét đánh.
Do hầu hết người ở đây là dân nơi khác đến.
Có người bị sét đánh chết là gia đình họ đưa về quê mai táng.
Rồi không quay trở lại mảnh đất này nữa.
Nên ngay cả những người ở đây lâu năm, chẳng ai biết rõ là có bao nhiêu người bị sét đánh chết.
Theo xác minh của Ủy ban nhân dân xã Long Thành.
Ngoài chị Trịnh Thị Kim Kha.
Khoảng từ năm 2006 đến 2007.
Còn có một người dân bị sét đánh chết tại khu vực kênh trời đánh.
Đó là ông Lê Văn Dư, quê xã Mỹ An, huyện Thủ Thừa, Long An.
Ông Dư vừa đến xã Long Thành cất chòi để làm ruộng thì gặp nạn.
Hôm đó trời mưa, thấy giông sét nhiều.
Gia đình ông Dư đang làm ruộng gần bên vội chạy vào nhà trú mưa.
Ông Dư chạy sau cùng, vừa vào đến sân thì bị sét đánh chết.
Sau đó gia đình ông Dư đưa ông về quê mai táng, không dám quay trở lại nơi này.
Bác sĩ Đoàn Văn Việt, trưởng trạm y tế xã Long Thành cũng cho biết.
Vào đầu năm 2009, có một người khác bị sét đánh ở khu vực kênh 12 gần kênh Trời Đánh.
Đưa vào trạm y tế của xã cấp cứu.
Sau đó chuyển lên bệnh viện thành phố Hồ Chí Minh, không biết sống chết thế nào.
Khi hỏi về cánh đồng trời đánh.
Thời đó ông Võ Quang Thới, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Long Thành băn khoăn.
Đúng là hàng năm ở cánh đồng gần kênh trời đánh.
Đều có người bị sét đánh, nhất là vào đầu mùa mưa.
Thời điểm đó đã có 3 người chết vì sét đánh.
Những người bị nạn chủ yếu là dân đi làm ruộng, đốn tràm, trồng khóm, không kịp tìm chỗ trú mưa.
Do đó, trước các mùa mưa, chính quyền đã thường xuyên thông báo cho bà con.
Không nên ra đồng khi có mưa.
Và mỗi khi có mưa to gió lớn rông xét.
Cũng không nên ra khỏi nhà.
Tuy nhiên hiện nay.
Toàn xã chỉ còn có hơn 200 hộ dân và khoảng trên 800 nhân khẩu.
Bà con ở giải rác khắp nơi.
Nên mỗi khi có giông sét, chúng tôi cũng rất lo.
Rồi ông Thới chia sẻ.
Mới chiều hôm rồi, anh em ở Ủy ban nhân dân xã đang đi trên tuyến đường N2.
Gần đến khu vực thường xảy ra sét đánh thì trời đổ mưa.
Sợ quá không ai dám đi tiếp.
Ông Lê Văn Đực bán quán nước trên tuyến đường N2.
Cách kênh Trời Đánh khoảng 2 km.
Cho biết hiện nay mỗi khi trời mưa.
Khu vực gần kênh trời đánh vẫn còn sấm chớp nhiều.
Nên những người đi xe máy đều không dám đi qua đoạn đường này.
Phải tấp xe vào nhà dân ven đường chờ mưa tạnh mới dám đi tiếp.
Nhìn trời chuyển mây đen.
Ông được chỉ tay về hướng kênh trời đánh xúc động.
Năm rồi lúc làm xong cây cầu ở đó.
Người ta dựng bảng đặt tên là cầu trời đánh.
Sau đó có mấy người già ở đây thấy cái tên này ghê quá.
Sợ mấy đứa con nít lớn lên bị ám ảnh.
Nên kêu xóa bớt chữ đánh.
Chỉ để là chữ cầu trời.
Làm thế cũng như là cầu mong ông trời.
Từ giày trở đi không còn ai bị sét đánh chết nữa.
Ngay sát cây cầu trời đánh.
Một ngôi nhà ngói khá khang trang.
Nhưng không có hệ thống thu lôi.
Ông Võ Văn Thới, chủ nhà tặc lưỡi.
Trước ở đây có chòi cũng hai bạch bầu bạn.
Nhưng sau lần bị sét đánh xém trúng cả nhà.
Ông ta chuyển đi nơi khác.
Mới tuần rồi.
Thấy sét đánh chết 10 cây tràm cách trước nhà chừng 100 mét.
Tôi cũng run lắm.
Nhưng ruộng vườn.
Miếng cơm manh áo của cả gia đình tôi đều ở đây cả.
Biết đi đâu sống bây giờ?
Thôi thì mình cứ ở mần ăn đại.
Còn trời kêu ai?
Người ấy dạ chứ biết tính sao.
Rời cánh đồng trời đánh.
Lúc trời bắt đầu chuyển mưa.
Mây đen ùn ùn kéo đến.
Kèm theo những tiếng sét đánh đinh tai.
Những trường hợp với gia đình.
Có người bị sét đánh vẫn không thôi ám ảnh.
Chỉ thầm mong cháu Nguyễn Thị Quế Trân.
Con của người mẹ trẻ xấu số.
Trịnh Thị Kim Kha lớn lên.
Sẽ không bị ám ảnh cảnh tượng sấm sét kinh hoàng này.
Hồi lên năm.
Nhưng cháu đã biết mẹ chết do bị sét đánh.
Ông Trịnh Văn Sáu lo lắng.
Mỗi khi nghe trời nổi giông.
Trân cũng có vẻ sợ.
Nên ông bà ngoại phải thường xuyên ở bên cạnh.
Để cháu yên tâm.
Đứng trước hiện tượng kỳ lạ và nỗi sợ này.
Là người có chuyên môn về vật lý.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh.
Phó Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Khoa học Công nghệ Việt Nam cho rằng.
Nhận định này hoàn toàn không có cơ sở khoa học.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh.
Sét đánh thường chỉ liên quan đến nhiều yếu tố.
Về thời tiết, khí hậu.
Chứ không liên quan đến những vấn đề bên dưới mặt đất.
Vì thế chính quyền địa phương.
Ở những nơi thường xảy ra sét đánh.
Nên liên hệ với các cơ quan chuyên môn.
Để nhờ họ khảo sát, hướng dẫn người dân.
Lắp đặt các hệ thống thu lôi.
Nếu sét đánh trúng nhà dân.
Thì sẽ gây tổn hại về nhân mạng.
Vì thế, việc lắp đặt hệ thống chống sét là rất cần thiết.
Nhất là ở những khu vực đồng trống.
Vì ở những nơi này.
Con người là vật cao nhất.
Rất dễ bị sét đánh trúng.
Mặc dù còn rất nhiều lời đồn đoán.
Cũng như câu chuyện tâm linh.
Liên quan đến việc thiên lôi nổi giận.
Bên cạnh nỗi sợ hãi của con người.
Khi tự nhiên đang ngày càng khốc liệt.
Thì chúng ta cũng cần phải dựa trên khoa học.
Để suy xét.
Việc lắp đặt hệ thống thu lôi chống sấm sét.
Hay khảo sát cũng cần có chuyên môn.
Và am hiểu để tránh sự cố đáng tiếc xảy ra.
Hy vọng những ghi chép này.
Phần nào cũng khiến chúng ta tôn trọng tự nhiên hơn.
Đồng thời có kiến thức.
Và có kỹ năng xử lý.
Khi xảy ra hiện tượng sét đánh.
Cũng vô cùng cần thiết.
Mong rằng không một quan tài nào được khiêng đi.
Vì sét đánh và không còn nỗi sợ nào.
Trong những đứa trẻ mới lớn.
Ở xã Long Thành, huyện Thủ Thừa, Long An.